Tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi tiếp Bộ trưởng Ngoại giao nước Angola.
Jorge Rebelo Pinto Chikoti đang ở thăm Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đánh giá cao kết quả cuộc hội đàm giữa Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Và Bộ trưởng Ngoại giao Jorge Rebelo Pinto Chikoti.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang tin tưởng quan hệ Việt Nam Angola sẽ có những bước tiến mới, phát triển mạnh mẽ.
Với nhiều dự án cụ thể được triển khai nhằm đáp ứng nguyện vọng của lãnh đạo và nhân dân hai nước.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị chính phủ Angola quan tâm tạo điều kiện để cộng đồng người Việt tại Angola tiếp tục phát triển.
Đóng góp cho xã hội sở tại, là cầu nối thúc đẩy quan hệ giữa hai nước.
Cộng đồng người Việt tại Angola được hình thành từ khi Việt Nam cử các chuyên gia y tế và giáo dục.
Sang sát cánh cùng các bạn Angola khôi phục đất nước sau nội chiến.
Ngày nay, cộng đồng đã phát triển thành Hội người Việt Nam tại Angola.
Được chính phủ Angola công nhận và cho phép hoạt động.
Cảm ơn sâu sắc Việt Nam đã hỗ trợ Angola trong y tế và giáo dục.
Bộ trưởng Ngoại giao Angola Jorge Rebelo Pinto Chikoti khẳng định Angola mong muốn trở thành đối tác tin cậy của Việt Nam.
Hiện tiềm năng giữa hai nước còn rất lớn. Angola mong muốn tiếp tục tăng cường hợp tác trong các lĩnh vực nông nghiệp, y tế, giáo dục, dầu khí và viễn thông.
Chính phủ hai nước đã giao phòng thương mại công nghiệp Việt Nam và Angola để mở ra cơ hội hợp tác sâu rộng hơn trong thời gian tới.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Pinto Chikoti khẳng định sẽ ủng hộ Việt Nam ứng cử vào Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.